Một thông tin đáng chú ý khác, vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay đã bất ngờ xảy ra vụ cháy nhà trọ 4 tầng trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai người đã được lực lượng chức năng giải cứu, hướng dẫn thoát nạn, trong đó có người bị thương.
Ngay khi phát hiện vụ việc, người dân hô hoán cùng nhau tìm cách dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa cùng với khói đen bốc lên nghi ngút, sức nóng lan rộng tỏa khắp khu vực.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng điều 9 xe chuyên dụng cùng với 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường xử lý đám cháy.
Lực lượng chức năng đã cứu được hai người ra ngoài, trong đó có người bị thương, đồng thời hướng dẫn 10 người khác thoát nạn an toàn.